Thưa quý vị và các bạn, sáng nay Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt Nguyễn Văn Hiếu, quê Thừa Thiên Huế, mức án tử hình, Vũ Duy Hậu 14 năm tù cùng về tội giết người, Văn Thị Kim Anh 3 năm tù, Nguyễn Thị Bé Vân 1 năm tù, Phan Văn Minh 2 năm tù cùng về tội gây rối trật tự công cộng. Các bị cáo đều trú tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Do mâu thuẫn trong khi làm việc trước đó, Hằng đi bộ từ cổng công ty ra chỗ anh Quách Văn Hảo và các bạn đang chờ thì Kim Anh đi ra và thách thức đánh nhau. Hằng vừa lên xe để Hảo trở về thì bị Hiếu chặn đầu xe, hai bên xảy ra xô xát. Cùng lúc đó, Hiếu lấy dao đâm nhiều nhát vào bụng khiến anh Hảo gục xuống đường. Lúc này, anh Trần Văn Khương, bạn Hảo chạy đến thì bị Hiếu đâm hai nhát trúng ngực. Khương bỏ chạy được 2 đến 3 mét thì gục ngã.
Hiếu quay lại, thấy Hậu đang dùng nón bảo hiểm đánh liên tiếp vào người anh Hảo, liền đi tới dùng dao đâm nhiều nhát vào thắt lưng anh Hảo. Sau khi gây án, Hiếu bỏ về nhà. Anh Hảo được đưa đi cấp cứu nhưng đã chết. Khương thương tật 53%, Hằng thương tật 2%. Tất cả các bị cáo đều đã thừa nhận hành vi phạm tội và đã bị tuyên án mức án như trên.